Tình hình khô hạn đang diễn biến phức tạp trên diện rộng tại tỉnh Phú Yên.
Nguy cơ cháy rừng được nhận định rất phức tạp và đang ở mức cao.
Để chủ động, các đơn vị chủ rừng đang khẩn trương triển khai các phương án phòng cháy.
Chữa cháy rừng và kế hoạch quy chế phối hợp giữa các ngành với chính quyền địa phương.
Các chủ rừng đã chủ động kiểm tra, rà soát những khu vực rừng trọng điểm cháy.
Duy tu sửa chữa hơn 252 km đường băng cản lửa, sửa chữa phương tiện, thiết bị, dụng cụ.
Chữa cháy rừng và phân công lực lượng trực chuẩn bị tối đa phương tiện ứng phó khi có cháy rừng xảy ra.
Cùng với đó, các ngành địa phương cũng đang phối hợp tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là phòng cháy chữa cháy rừng sát với tình hình thực tế.
Tăng cường tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân về công tác này.